các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiến hành kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 7 điện thoại di động, một máy phách, hơn 70 triệu đồng tiền mặt, hàng trăm phơi đề cùng nhiều tăng vật có liên quan. Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ thêm 2 đối tượng tại địa bàn có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc trên.